Lũ trên các sông thuộc địa bàn tỉnh Quảng Bình đang xuống chậm, công tác cứu hộ cứu nạn vẫn được các ban ngành và chính quyền địa phương triển khai tích cực, khẩn trương.
Tính đến chiều qua, Quảng Bình đã có 7 người thiệt mạng do mưa lũ, 3 người vẫn đang mất tích, 13 người bị thương.
Trong chiều nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tiếp cận được ga Lệ Sơn, nơi tàu SE 19 đang bị mắc kẹt do mưa lũ.
Do tình hình mưa lũ nên chuyến tàu SM19 từ Hà Nội đến Đà Nẵng không thể lưu thông được và dừng tại đây.
Sau khi được các lực lượng chức năng hỗ trợ và giúp đỡ thì hơn 130 hành khách, trong đó hơn 90 hành khách là người nước ngoài đã được trung chuyển đi đến nơi an toàn và tiếp tục hành trình tiếp theo.

tôi cũng có thể nhận được những thông tin của các bạn
Trên tàu vẫn được chăm sóc chu đáo. Chúng tôi được phục vụ bữa ăn và nước uống. Tôi cảm thấy rất vui và cảm ơn các bạn Việt Nam.
Đối với 5 tàu chở clinke neo đậu ở cửa Gianh bị trôi giạt ra biển, một tàu đã bị chìm.
Tàu Phong Nha 1 của Cảng vụ Hàng hải Quảng Bình đã tiếp cận và cứu được 6 thuyền viên, 5 thuyền viên vẫn còn mất tích.
Tại Cửa Ròn có 12 tàu đang bị mắc cạn, 5 tàu chìm, 4 tàu trôi ra biển.
Hiện tại chưa nắm được thông tin thiệt hại về người, công tác cứu hộ, cứu nạn vẫn đang được các cơ quan chức năng triển khai tích cực.
Trong ngày hôm nay, lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã đi kiểm tra tình hình mưa lũ và công tác khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra.
Động viên và thăm hỏi gia đình có người bị thương và mất do lũ lụt.
Để tiếp tục triển khai có hiệu quả các phương án phòng chống lụt bão, cứu hộ cứu nạn, 100% cán bộ chiến sĩ các cơ quan.
Đơn vị lực lượng vũ trang tỉnh và lực lượng dân quân tự vệ các địa phương được huy động tiếp tục tham gia ứng cứu.
Di rời nhân dân ở các vùng ngập lụt, đồng thời chuẩn bị lực lượng, phương tiện, lương thực, thực phẩm.
Hỗ trợ người dân vùng lũ tham gia khắc phục hậu quả sau khi nước lũ rút.